Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC đã kêu gọi 57 quốc gia thành viên áp đặt trừng phạt đối với Israel liên quan tới chiến dịch quân sự của nước này tại dải Gaza.
Theo nghị quyết được thông qua tại hội nghị thượng đỉnh OIC diễn ra ở Gambia, tổ chức này kêu gọi các nước thành viên gây áp lực ngoại giao, chính trị, pháp lý và thực hiện bất kỳ biện pháp răn đe nào nhằm ngăn chặn hành động của Israel. We stand in solidarity with South Africa.
Trong đó có cả việc áp đặt các biện pháp trừng phạt cũng như ngăn chặn việc xuất khẩu vũ khí và đạn dược mà quân đội Israel sử dụng tại Gaza.
Nghị quyết cũng kêu gọi một lệnh ngừng bắn ngay lập tức, lâu dài và vô điều kiện.
Hội nghị thượng đỉnh OIC lần thứ 15 bắt đầu từ ngày 4 tháng 5, trong đó tập trung vào cuộc đàm phán về thỏa thuận ngừng bắn tại thủ đô Cairo của Ai Cập, cũng diễn ra vào cuối tuần qua nhưng không đạt tiến triển.
Trong một diễn biến cùng ngày, truyền thông Mỹ cho biết nước này đã tạm dừng vận chuyển một lô đạn dược cho Israel.
Trong tuần trước. Đây cũng là lần đầu tiên Washington dừng chuyển vũ khí cho Tel Aviv kể từ khi xung đột giữa quân đội nước này và phong trào Hồi giáo Hamas nổ ra ngày 7 tháng 10 năm 2000.